Thông tin liên quan đến vụ việc nhóm đối tượng truy sát gia đình cán bộ công an xã ở tỉnh Phú Yên, chỉ sau chưa đầy 24 giờ đồng hồ tiến hành điều tra truy xét, Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã làm rõ nhóm đối tượng sử dụng hung khí truy sát.
Gia đình anh Trần Trọng Toàn là trưởng công an xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa. Lệnh bắt khẩn cấp đã được thi hành đối với 6 đối tượng trong vụ án. Vào khoảng 18 giờ ngày 20 tháng 9, anh Toàn đang ở trong nhà thì bỗng xuất hiện nhóm thanh niên cầm dao, cây gậy, xông vào chém, đánh tới tấp vào người anh.
Cha mẹ anh là ông Trần Trọng Thầm và bà Ngô Thị Chơi thấy con trai bị đánh chạy ra can ngăn cũng đã bị các đối tượng đánh trọng thương.
Sau khi người dân chạy đến hô hoán thì nhóm đối tượng mới lên xe tẩu thoát.
Vụ việc đã gây phẫn nộ và hoang mang trong quần chúng nhân dân bởi hành vi ngang nhiên coi thường pháp luật của các đối tượng.
Vụ này á, những người mà cố tình gây cho thương.
Tích cho người ta, gia đình của người ta.
Đề nghị ở cấp trên đó xử lý như thế nào, nghĩa là cho đáng.
Cái đề nghị thứ hai á là đề nghị khi mà lên án mà xử án á.
Thì đề nghị đưa về xứ sở, tại xứ sở này để làm gương cho mọi người.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án, đối tượng gây án hết sức manh động.
Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để nhanh chóng làm rõ.
Qua sàng lọc, 6 đối tượng gây ra vụ truy sát đã được xác định gồm Huỳnh Tấn Tây.
Nguyễn Văn Kiên, Phạm Đức Nhân, Phạm Văn Dịnh, Nguyễn Tấn Đức và Huỳnh Trọng Sơn.
Cùng chú tại thôn Phước Lộc, xã Hòa Tâm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trong khi ăn nhậu, Huỳnh Tấn Tây đã kích động cả nhóm đi đánh anh Toàn.
Vì bực tức chuyện anh Toàn gửi giấy mời lên xã làm việc liên quan đến an ninh trật tự.
Sau khi bàn bạc thống nhất, Tây về nhà lấy hung khí đưa cho cả nhóm và lên xe đi tìm nhà anh Toàn.
Vì chưa biết nhà anh Toàn nên bọn chúng đã vào nhà chị Lê Thị Liệu đối diện với nhà anh Toàn.
Và kề dao vào cổ, dùng cây đánh để khống chế chị Liệu chỉ nhà anh Toàn.
Sau khi biết nhà anh Toàn, các đối tượng đã cầm hung khí chạy sang và đánh trọng thương các thành viên trong gia đình anh Toàn.
Hậu quả anh Toàn bị đâm thủng phổi và đa chấn thương, tỷ lệ thương tích là 34%, mẹ anh bị thương tích 19%.